Đối tượng có mang theo hai khẩu súng tự chế và rủ thêm 5 người khác cùng đi. Vinh và Thống đã chĩa súng bắn vào nhóm bên kia, trúng vào anh Lê Văn Việt gây thương tích 50%. Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình cho biết đã triệu tập hai người tông gãy barrier của BOT Tân Đệ, đồng thời tiếp tục xác minh người đã dùng dao chém barrier và đánh nhân viên thu phí xảy ra vào ngày 5 tháng 6 vừa qua. Trước đó, trong hai ngày 5 và ngày 6 tháng 6 tại trạm BOT Tân Đệ, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, nhiều lái xe có hành vi không hợp tác với nhân viên thu phí.
Cụ thể là các lái xe không mua vé trả phí, cố tình tông gãy barrier và đánh nhân viên thu phí.
Bởi theo họ, trạm này đã hết hạn thu phí. Việc nhà đầu tư vẫn tiếp tục thu phí khiến các tài xế bức xúc.
Hiện tỉnh Thái Bình đang cử cán bộ công an huyện Vũ Thư túc trực tại trạm BOT Tân Đệ để đảm bảo trật tự an ninh cũng như là tránh tình trạng ùn ứ giao thông.
Tại khu vực phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn, tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn vừa bắt quả tang đối tượng Lâm Ngọc Minh có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ trên người đối tượng là hai túi ni lông chứa gần 400 viên nén màu hồng và 4 viên nén màu xanh.
Minh khai nhận đang đem số ma túy tổng hợp trên đi bán cho khách thì bị lực lượng công an phát hiện.
Cùng ngày, lực lượng chức năng khám xét nơi ở của đối tượng Minh thu giữ nhiều túi ni lông.
Đựng hơn 500 viên nén các loại, hơn 20 triệu đồng cùng các tăng vật có liên quan.
Minh khai toàn bộ số tăng vật trên đều là ma túy tổng hợp, đối tượng mua về để bán kiếm lời.
Vận chuyển 2,4 tấn mực đông lạnh đã bốc mùi đem đi tiêu thụ.
Tài xế xe ô tô đã bị công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh lập biên bản xử lý vì hành vi hành chính và tổ chức tiêu thụ số mực vi phạm trên.
Trước đó vào ngày 6 tháng 6, trong khi làm nhiệm vụ.
Tại quốc lộ 18A đoạn đi qua phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả.
Lực lượng công an đã kiểm tra phát hiện xe ô tô khách do Chu Văn Giang điều khiển.
Vận chuyển các thùng xốp chứa mực đông lạnh đã bốc mùi.
Tổng trọng lượng là 2,4 tấn và không có bất kỳ giấy tờ hợp pháp nào chứng minh nguồn gốc.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Những tin tức mới nhất về an ninh trật tự chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật trong những bản tin thời sự tiếp theo.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại